Tức đưa tin. Trong đó đáng lưu ý là nhiều thông tin về việc phần mềm sổ liên lạc điện tử Pino gặp trục trặc.
Và thực tế, ngay sau vụ việc xảy ra thì việc truy cập phần mềm này có phần khó và chậm.
Tuy nhiên, hiện nay thì việc truy cập vào phần mềm này đã diễn ra bình thường.
Lúc đầu thì nghe cái thông tin thì chúng tôi cũng lưu ý các nhà trường là có thể là lưu trữ lại cái dữ liệu.
Lại cái dữ liệu, nhưng mà đến bây giờ thì chị cũng thấy đấy là tất cả các trường chúng tôi vào điểm.
Rồi chúng tôi làm hồ sơ sổ sách cho.
Các em học sinh, thậm chí là cái sổ liên lạc điện tử Pino ấy thì vẫn cứ sử dụng bình thường.
Sổ liên lạc điện tử Pino là phần mềm kết nối thông tin giữa nhà trường và phụ huynh học sinh.
Giúp phụ huynh học sinh có thể theo dõi quá trình học tập.
rèn luyện của con em mình thông qua website, ứng dụng di động.
Thời gian qua, trong quá trình sử dụng, nhiều phụ huynh cũng than phiền phần mềm này chưa hoàn thiện.
Quá trình sử dụng vẫn gặp nhiều trục trặc.
Hiện tại, các trường trên địa bàn thủ đô.
Đang hoàn tất việc nhập điểm vào số liên lạc điện tử.
Để phụ huynh có thể dễ dàng theo dõi kết quả học tập của con em mình. Trong cái thời gian nhập điểm thì giáo viên không gặp khó khăn gì. Hiện tại thì ở trường cũng đang tiến hành cho giáo viên nhập điểm khối 6, 7, 8 và mọi thứ vẫn diễn ra rất là bình thường.
Hiện tại chưa ghi nhận sự cố gì.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh cho biết.
Thời điểm đăng ký tuyển sinh trực tuyến cũng gần kề.
Với số lượng đăng ký cùng lúc quá đông.
Dễ dẫn đến tình trạng tắc nghẽn mạng mà thực tế những năm trước đã xảy ra.
Đây là điều mà Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cần nghiên cứu.
Để có giải pháp kịp thời.
Tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho phụ huynh trong quá trình đăng ký cho con.
Vừa rồi là các tin tức an ninh trật tự cập nhật trong 24 giờ qua. Còn bây giờ xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam trong nhịp sống 24/7. Quang Huy rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong nhịp sống 24/7. Trong ngày hôm nay, ngày 20 tháng 5, tại giao lộ đường Võ Trần Chí, Trần Văn Giàu, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe tải khiến 3 người thương vong. Khoảng 10 giờ 30 phút, hai người phụ nữ chở theo bé gái 5 tuổi trên xe máy biển số 59N2 65298 chạy trên đường Võ Trần Chí hướng từ cầu Chợ Đệm về quốc lộ 1. Khi đến
còn bây giờ xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía nam trong nhịp sống hai mươi bốn h bảy

thưa quý vị sáng ngày hôm nay tại hà nội kỳ họp thứ bảy quốc hội khoảng mười bốn đã chính thức khai mạc

Cái thứ hai đó là cái chia sẻ về văn hóa, về âm nhạc, về văn hóa, về các thói quen đời thường của các ông cha ta. Có ông chủ ở nhà không? Không, ông chủ đi ăn rồi. Mày có cái cây nhúc nhích, có ông chủ ở nhà không? Không, ông chủ đi chơi rồi. Nhịp sống 24/7 xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục.

Kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật, 2 dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 9 dự án luật khác.
Cùng với đó, Quốc hội cũng sẽ xem xét quyết định nhiều vấn đề quan trọng khác của đất nước.
Xem xét thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ.
Theo quy trình tại một kỳ họp, đồng thời xem xét quyết định việc gia nhập Công ước số 98.
Của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Nhằm nội luật hóa các điều ước quốc tế, bảo đảm sự tương thích với các cam kết.
Trong Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cùng các văn kiện có liên quan, thể hiện tinh thần chủ động, nghiêm túc của nhà nước ta.
Trong việc thực hiện các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Về công tác giám sát, Quốc hội sẽ tiến hành giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch.
Quản lý đất đai tại các khu đô thị từ khi Luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2015.
Xem xét các báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 7.
Và kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri đến kỳ họp thứ 6.
Tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Để kỳ họp đạt kết quả tốt nhất, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục phát huy tinh thần đổi.
Mới, sáng tạo, dành thời gian nghiên cứu kỹ các tài liệu, tập trung cho ý kiến.
Thể hiện quan điểm rõ ràng về từng nội dung, nhất là đối với những vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Tạo sự thống nhất cao để Quốc hội có những quyết sách đúng đắn, hợp lòng dân.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Xin trân trọng cảm ơn.
Ngay sau phiên khai mạc, Quốc hội đã nghe đại diện chính phủ.
Các bậc lão thành đại diện các đoàn ngoại giao, các tổ chức quốc tế. Ủy ban Kinh tế của Quốc hội trình bày các báo cáo đánh giá và báo cáo thẩm tra về kết quả thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2018 và những tháng đầu năm 2019. Với các cam kết trong hiệp định vào nguyên lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, chào mừng các ngày lễ lớn của đất nước.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hưởng ứng phong trào thi đua cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở của Chính phủ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an long trọng tổ chức lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động.
Tham dự lễ phát động còn có đồng chí Trần Thị Hà, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ, trưởng Ban thi đua khen thưởng Trung ương. Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Với chủ đề Phát huy truyền thống 75 năm vẻ vang, nâng cao bản lĩnh tính nhân văn, lập công dâng Bác vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Phong trào thi đua đặc biệt của Bộ Công an được tổ chức từ ngày 19 tháng 5 năm 2019 đến ngày 19 tháng 8 năm 2020.
Chia thành 4 đợt gắn với từng mục tiêu cụ thể.
Nhằm tuyên truyền giáo dục cho cán bộ chiến sĩ về truyền thống yêu nước, lòng tự hào dân tộc, ý nghĩa, giá trị lịch sử.
Nội dung cốt lõi di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thành tựu 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Qua đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, hành động của cấp ủy, lãnh đạo và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Tích cực tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, tinh thần trách nhiệm, gần dân, trọng dân, vì nhân dân phục vụ, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Để phong trào thi đua đặc biệt đạt kết quả cao nhất gắn với khẩu hiệu hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, cấp ủy lãnh đạo công an các cấp nghiêm túc quán triệt các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, nội dung theo kế hoạch số 1.
173 của Bộ. Chủ trương, chính sách, kế hoạch hoàn thiện.
Mỗi cán bộ công an phải là một tấm gương sáng, là nhân tố tiên phong tích cực trong thực hiện văn hóa công vụ.
Trong học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và thực hiện di chúc của Người.
Nêu cao tinh thần gương mẫu, vai trò trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện phong trào thi đua với những biện pháp phong phú, thiết thực, hiệu quả.
Mang lại ý nghĩa, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ, sâu rộng gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, tình hình của từng đơn vị để phong trào thi đua là nguồn động lực cổ vũ cán bộ chiến sĩ phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chú trọng đề xuất tổ chức sơ kết, tổng kết, biểu dương khen thưởng, nhân rộng các gương điển hình tiên tiến, các gương người tốt việc tốt, những cách làm hay, hiệu quả.
Nhất là tuyên truyền về hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an gương mẫu, tận tụy, bản lĩnh, ứng xử văn hóa, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tranh thủ tối đa sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp, phối hợp tổ chức các phong trào thi đua nhằm thực hiện. Các đơn vị thực hiện nhiệm vụ về công tác Đảng, công tác chính trị ở tất cả các cấp phải phát huy tốt vai trò tham mưu, hướng dẫn, đôn đốc kiểm tra, giám sát việc thực hiện phong trào.
Tiêu, nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tham mưu cho chính quyền các cấp xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân, nhất là ở các địa bàn chiến lược, tuyến biên giới, vùng dân tộc, vùng đồng bào tôn giáo. Đạt được nhiều kết quả tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn tất cả các đồng chí.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019.
Theo ban tổ chức, 88 đội tuyển với hơn 4.100 cán bộ.
Chiến sĩ thuộc công an các đơn vị địa phương chia thành 11 đội tham gia vòng loại từ mùng 3 tháng 6 đến mùng 3 tháng 8 năm 2019.
Các đội nhất và nhì các bảng sẽ dự vòng chung kết từ ngày 7 đến ngày 19 tháng 8 năm 2019 tại hai khu vực phía Bắc và phía Nam.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh điều lệnh võ thuật, bắn súng là ba nội dung cốt lõi sức mạnh của lực lượng công an.
Trên cơ sở rút kinh nghiệm từ 4 lần tổ chức trước, Thứ trưởng đề nghị Ban chỉ đạo rà soát lại toàn bộ đề thi.
Câu hỏi, bổ sung các nội dung thông tư mới, đặc biệt nhấn mạnh văn hóa ứng xử của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Sau hội thi, các đơn vị tập trung nâng cao chất lượng hiệu quả công tác điều lệnh võ thuật tại từng đơn vị.
Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết bản ghi nhớ về hợp tác khoa học hình sự giữa Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an Việt Nam và Viện Khoa học Hình sự Quốc gia Hàn Quốc.
Tại lễ ký kết, đại diện Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an và Viện Khoa học Hình sự Quốc gia Hàn Quốc nhấn mạnh, xã hội hiện đại hóa ngày càng phát triển, kéo theo khó khăn trong lĩnh vực phòng chống tội phạm. 그 상자 천사가 잠보가 손하고 국가보안.
Do đó, với sự phát triển mạnh mẽ về phương tiện kỹ thuật hiện đại, các chuyên gia có kinh nghiệm trình độ cao trong lĩnh vực khoa học hình sự, Viện Khoa học Hình sự Quốc gia Hàn Quốc sẽ chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm, hỗ trợ toàn diện cho lực lượng kỹ thuật hình sự Việt Nam.
Bản ghi nhớ là cơ hội để hai cơ quan tăng cường hợp tác, trao đổi chuyên môn nghiệp vụ, trang bị hiện đại phục vụ công tác kỹ thuật hình sự, góp phần phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đạt hiệu quả cao với mục đích đảm bảo thực thi pháp luật, bảo vệ công dân và trật tự an toàn xã hội.